Kho bạc Nhà nước đã tổ chức họp báo thông báo kết quả công tác trọng tâm năm hai nghìn hai mươi.
Hệ thống kho bạc nhà nước đã cơ bản hoàn thành tốt chương trình công tác với nhiều điểm đáng lưu ý.
Tính đến ngày 15 tháng 12 năm 2019, lũy kế thu ngân sách nhà nước trong cân đối đạt hơn 1.400.000 tỷ đồng.
Đối với chi thường xuyên, hệ thống kho bạc nhà nước đã thực hiện kiểm soát đạt gần 850 tỷ đồng.
Phát hiện gần 22 khoản chi chưa đủ thủ tục theo quy định, từ chối thanh toán 79 tỷ đồng.
Đối với chi đầu tư xây dựng cơ bản, lũy kế vốn đầu tư thuộc kế hoạch năm 2019, kiểm soát chi qua kho bạc nhà nước giải ngân là hơn 257.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý đây là năm đầu tiên kho bạc nhà nước có thặng dư ngân sách nhà nước và nộp vào ngân sách nhà nước 5.000 tỷ đồng. Năm
Năm 2019 cũng là năm đầu tiên Kho bạc Nhà nước thực hiện báo cáo tài chính là bảng cân đối tài sản toàn quốc và địa phương năm 2018.
Mô hình tài khoản kho bạc duy nhất năm đầu tiên được hoàn thiện, góp phần quản lý ngân quỹ nhà nước an toàn và hiệu quả.